Mở đầu bản tin sẽ là thông tin mới cập nhật có liên quan đến đường dây bảo kê chợ đầu mối Long Biên.
Vào đêm qua, sau khi khởi tố bị can, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Đã bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Kim Hưng, tức là Hưng Kính, để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Và cũng trong tối ngày hôm qua, lực lượng công an đã đến khám xét nhà Hưng Kính.
Đây được xác định là đối tượng cầm đầu nhóm bảo kê chợ Long Biên.
Và sau đây là những hình ảnh mà nhóm phóng viên ANTV đã thực hiện trong đêm qua.
Theo đó, vào khoảng 19 h 30 tối qua ngày 4 tháng 1.
Lực lượng chức năng đã có mặt tại nhà Nguyễn Kim Hưng, tức Hưng Kính.
Ở số 11 Hàng Động, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội để thực hiện lệnh khám xét.
Cơ quan điều tra đã khám xét khẩn cấp phòng làm việc của Phó ban quản lý chợ Long Biên.
Thu giữ 23 thùng đựng nhiều tài liệu, hóa đơn liên quan đến hoạt động bảo kê tại chợ này.

Do Nguyễn Kim Hưng, tức là Hưng Kính, là tổ trưởng.
Thì trong cái tổ trưởng này thì Hưng Kính là tổ trưởng và có bốn cái người là nhân viên.
Hưng Kính cũng dùng rất nhiều cái thủ đoạn.
Có thể nói dùng các ảnh hưởng của các cái người khác nữa.
Điều tra vụ này thì chúng tôi cũng rất mất nhiều thời gian.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Cơ quan điều tra cũng khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Hữu Tiến.
Tức Tiến Hói, thành viên tổ bốc xếp chợ Long Biên.
Cơ quan điều tra xác định Tiến có hành vi đồng phạm với Hưng Kính.
Và thành viên tổ bốc xếp bảo kê cưỡng đoạt tài sản của các tiểu thương.
điều tra vụ này thì cũng rất mất nhiều thời gian
Trong cái nhóm chợ là gì không? Phân công hỗ trợ thu hộ, trả tiền dịch vụ bốc dỡ. Anh là người trực tiếp.

tức tiến hói thành viên tổ bốc xếp chợ long biên
Thế ở đây thì Công an thành phố Hà Nội cũng nhận được đơn của một số cái tiểu thương của chợ Long Biên.
Có tố cáo là cái nhóm của Hưng Kính này cũng lợi dụng cái việc là.
Ban quản lý giao cho cái việc là bốc xếp ở đây.
Thì đã có những cái hành vi tức là cưỡng ép và bắt ép một số cái tiểu thương phải nộp tiền.
Có những cái việc chẳng hạn như là không bốc xếp, thế nhưng mà vẫn yêu cầu nộp tiền.
Nộp tiền từ 250.000 đến 300.000 một chiếc xe ô tô.
Nếu như mà gia đình không đồng ý nộp tiền thì có thể gây khó khăn và thậm chí là đe dọa.
Trước đó, ngày 5 tháng 12, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Phê chuẩn lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 3 bị can là nhân viên tổ bốc xếp tại chợ Long Biên.
Về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiến hành điều tra theo quy định của pháp luật.
Một vụ hỗn chiến vừa xảy ra giữa hai nhóm thanh niên trong một quán bar ở thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Làm ba người bị thương và trong lúc đánh nhau, nhóm thanh niên đã sử dụng súng tự chế.
Hiện công an tp Tuy Hòa đang điều tra để xử lý vụ việc.
Theo thông tin ban đầu từ cơ quan công an, vào đêm ngày 3 tháng 1.
Trần Huy Vũ chú xã Hòa Quang Nam, huyện Phú Hòa và Nguyễn Bảo Trung còn gọi là Tí Gấu.
chú xã Bình Kiến, thành phố Tuy Hòa, xảy ra mâu thuẫn tại quán bar.
Khi thấy Vũ cùng bạn là Lê Triệu Mẫn trú tại phường 2 thành phố Tuy Hòa đi theo để đánh Trung.
Nhóm của Trung đã chạy theo dùng dao đâm Vũ bị thương.
Và trong lúc hỗn chiến, một thanh niên trong nhóm của Trung đã dùng súng tự chế.
Loại bắn bi bắn vỡ cửa kính và chĩa súng uy hiếp những người xung quanh.
Thời gian gần đây, tín dụng đen đã nổi lên như là một vấn đề xã hội lớn.
Len lỏi vào mọi ngõ ngách từ thành thị đến nông thôn.
Và để ngăn chặn voi bạch tuộc của tín dụng đen, hiện các cơ quan điều tra của Bộ Công an.
Đang làm rõ 210 băng nhóm có liên quan đến tín dụng đen hoạt động trên toàn quốc.
Quy mô lên tới 2.000 người.
Theo thống kê chưa đầy đủ của Bộ Công an trong 4 năm gần đây.
Toàn quốc đã xảy ra 7.625 vụ phạm tội có liên quan đến tín dụng đen.
Trong đó có 56 vụ giết người, 389 vụ cố ý gây thương tích, 629 vụ cướp tài sản, 836 vụ cưỡng đoạt tài sản.
Vụ lừa đảo, 3.581 vụ lạm dụng tín nhiệm, 165 vụ hủy hoại tài sản.
Trong đó có khoảng 170 vụ lừa đảo huy động vốn lãi suất cao với tổng số vốn huy động hàng nghìn tỷ đồng.
Điển hình vào cuối tháng 11, Công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Đã triệt phá tổ chức tín dụng đen lớn nhất cả nước hoạt động tại 63 tỉnh thành.
Tổ chức tín dụng đen này đã núp bóng dưới vỏ bọc là công ty tài chính Nam Long, giao dịch hơn 500 tỷ đồng.
Từng buộc khách hàng trả lãi 1.000% một năm.
Hoạt động tín dụng đen đang bùa vây nhiều đối tượng nghèo là công nhân và là sinh viên.
Hoạt động một cách công khai dưới vỏ bọc là doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ cầm đồ.
Cho thuê xe tự lái hay là công ty vệ sĩ tư vấn hỗ trợ tài chính.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk trong những năm gần đây thì hàng ngàn người đã mắc bẫy tín dụng đen.
Rơi vào cảnh nợ nần trồng chất.
Qua đó nhiều gia đình đã rút ra được những bài học kinh nghiệm cho chính mình.
Và đang mong mỏi các cơ quan chức năng tiếp tục có những giải pháp xử lý triệt để vấn nạn này.
Vay không cần thế chấp, nhanh gọn, giao tiền tận nhà.
Alo là có tiền, giới thiệu có hoa hồng.
Vay lãi suất thấp, chỉ cần chứng minh hoặc sổ hộ khẩu.
Những lời chào mời rất hút khách, kèm theo đó là cả số điện thoại để liên lạc.
Với những lời chào mời béo bở như vậy, nhiều người dân đã sập bẫy.
Tôi được một người tên Loan giới thiệu cho vay lãi suất thấp.
Nên cả hai vợ chồng cùng đi lên thành phố Buôn Thuột để vay 100 triệu.
Với lãi suất 10.000 đồng một triệu trên một ngày.
Để vay tiền, gia đình tôi đã cắm lại sổ hộ khẩu và sổ đỏ.
Chỉ sau 3 tháng tiền lãi quá cao, gia đình tôi không có khả năng trả nợ.
Thì bị xã hội đen đến xiết tài sản.
Không chỉ gia đình bà Hơ Nhát Nie ở Buôn Chấp.
Mà trong mấy năm gần đây, ở rất nhiều buôn làng, thôn xã, tổ dân phố trong tỉnh Đắk Lắk.
Còn hàng nghìn người khác cũng đã sập.
Bẫy của các nhóm tín dụng đen bị các đối tượng dồn đến nợ nần với lãi suất cắt cổ.
Rồi khủng bố tinh thần, siết nợ, ép phải cầm cố cả giấy tờ nhà đất. Tại vì nghĩ là vay ngân hàng thì lại có một thời gian. Rồi cái thứ hai nữa vậy có đủ giấy tờ thế chấp thế này thế kia nên mới đi vay được cái số tiền ngân hàng. Nghĩ là vay thế này thì nó nhanh hơn, rồi có tiền rồi nhanh rồi giải quyết công việc.
Rồi xong rồi nó xuống nhà, xuống nhà thì 30 phút nó làm giấy tờ thì giao tiền thôi.
Không có cái gì hết.
Rồi đến ngày đi lấy nợ thì không có tiền trả hoặc là trễ một ngày.
Thì nó dọa đòi chém giết hoặc là chặt gần chặt cổ vậy đó.
Thời gian qua, lực lượng công an các cấp đã vào cuộc điều tra làm rõ, xử lý hàng loạt nhóm tín dụng đen.
Cho vay nặng lãi và xiết nợ cưỡng đoạt tài sản.
Người dân mong muốn chính quyền các cấp cùng hệ thống ngân hàng và tổ chức tín dụng.
Cần có những chính sách giải pháp mở rộng.
Cải cách minh bạch, thuận tiện, hiệu quả hơn cho người dân.
Nhất là các hộ nghèo dễ dàng hơn trong vay và được hỗ trợ vốn sản xuất.
Vì cái thủ tục đơn giản mấy chúng nó đến cái tờ rơi nước vung cái này.
Thì họ gọi thì cái cú điện thoại thì nó cũng dễ dàng.
Bà con thì không hiểu được thì là mắc mưu chúng nó, nợ lãi cao ấy.
Nó đe dọa, nó khủng bố tinh thần, nó gây mất an ninh trật tự ở địa phương.
Mong công an ở cấp trên cố gắng là tìm mọi biện pháp ngăn ngừa dập tắt.
Tạo điều kiện cho bà con.
Mắc mưu chúng nó.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk nói riêng và trên cả nước nói chung.
Những tháng gần đây, lực lượng công an đã triệt xóa và lật tẩy được nhiều phương thức thủ đoạn.
Hoạt động tinh vi phức tạp của hàng chục nhóm tín dụng đen.
Chuyên cho vay nặng lãi và xiết nợ cưỡng đoạt.
Những thủ đoạn của bọn tội phạm, quá trình đấu tranh triệt xóa các ổ nhóm tín dụng đen của lực lượng công an.
Cùng những bài học cho người dân như thế nào?
Chúng tôi sẽ tiếp tục phản ánh trong những bản tin tiếp theo.
Chuyển sang một thông tin khác.
Gần 3.500 tấn than đã bị lực lượng cảnh sát biển tạm giữ tại khu vực biển Cô Tô, tỉnh Quảng Ninh.
Tổ công tác Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển phối hợp cùng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 1.
Đã kiểm tra tàu QN sáu nghìn.
Trên tàu có 9 thuyền viên do ông Vũ Đình Lương, 40 tuổi, trú tại thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh làm thuyền trưởng.
Bốn thuyền viên đã không có chứng chỉ chuyên môn.
Hai thuyền viên không có tên trong danh bạ.
Tàu đang chở gần 3.500 tấn bột than cốc.
Và thuyền trưởng đã xuất trình các loại hồ sơ, hóa đơn chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa.
Nhưng chỉ là các bản phô tô, không phải là bản chính.
Nội dung còn có nhiều điểm nghi vấn.
Theo khai báo thì số than này được lấy ở cảng Trường An.
Và đang trên đường hành trình ra tỉnh Quảng Ninh.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã tiến hành lập biên bản ra quyết định tạm giữ phương tiện hàng hóa.
Đưa tàu về khu vực bến Gót, Hải Phòng để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk vừa bàn giao đối tượng là Trần Văn Phận.
Chú huyện Chư tỉnh Gia Lai cùng tang vật gần 200 kg pháo hoa cho công an huyện Ea Leo tỉnh Đắk Lắk.
Để tiếp tục điều tra mở rộng.
Trước đó, trong lúc làm nhiệm vụ tuần tra trên đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua thị trấn Ea Drang.
Một tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắc.
Đã phát hiện chiếc xe khách lưu thông hướng Gia Lai đi Đắk Lắk.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Trên xe lúc này có ba người khách và rất nhiều hành lý.
Kiểm tra trong các túi hành lý và gầm xe ô tô.
Tổ công tác đã phát hiện 109 bánh pháo hoa với tổng trọng lượng là 185 kg.
Tài xế khai nhận vào sáng cùng ngày có một người tên Thanh ở Con Tum.
Đã đặt vấn đề thuê Phận lên cửa khẩu Bờ Y.
giáp danh giữa Lào và Campuchia.
Vận chuyển số pháo trên về huyện Krông Anna với giá là 10 triệu đồng.
Điều đáng nói là khi tổ công tác dừng xe.
Thì có một người khách trên.
Xe bước xuống.
Và theo Phận thì người này tên Thanh.
Nói với tổ công tác sẽ chung chi 100 triệu đồng.
Nếu như bỏ qua vụ việc.
Lúc này tổ công tác yêu cầu người này ở lại lập biên bản.
Thì đối tượng đã nhanh chóng bỏ trốn.
Đêm qua, một nạn nhân đã tử vong.
Trong vụ cháy nhà dân tại xóm Nà Nhừ.
Xã Dân Chủ, huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng.
Nạn nhân là chủ nhà.
Ông Hà Đức Bào sinh năm 1937.
Vào khoảng 24 giờ cùng ngày.
Người dân phát hiện đám cháy.
Bùng phát dữ dội.
Và tại thời điểm xảy ra cháy.
Ông Bào ở nhà một mình.
Khi lực lượng chức năng khống chế được đám cháy.
thì ông Bào đã tử vong.
Và toàn bộ tài sản trong nhà bị thiêu dụi.
Nhận được tin báo, lãnh đạo công an huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng.
Đã đến động viên gia đình nạn nhân.
Và hỗ trợ 34 triệu đồng từ các quỹ từ thiện.
Cho gia đình nạn nhân.
Tại tỉnh Tiền Giang.
Cơ quan chức năng vẫn đang nỗ lực.
Tìm kiếm ba thuyền viên của một xà lan chở cát bị.
Trên sông Tiền.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 5 giờ.
Ngày bốn tháng 1, khi xà lan này.
Đang neo đậu gần cống Xuân Hòa.
Thuộc địa phận xã Xuân Đông, huyện Chợ Gạo.
Và theo thông tin ban đầu.
Khi xảy ra sự cố trên xà lan.
Có bốn người đang ngủ, một người thoát ra kịp.
Xà lan chìm đã kéo theo ba người mắc kẹt bên trong.
Và hiện còn đang mất tích.
Trước đó xà lan này bất ngờ bị phá nước.
Và tự chìm khi đang neo đậu.
Ba nạn nhân mất tích được xác định.
Là anh Huỳnh Văn Vui sinh năm 1987.
Thường trú tại tỉnh Bến Tre.
Anh Lê Văn Phát sinh năm 1997.
Thường trú tại tỉnh Tiền Giang.
Và anh Nguyễn Vũ Phong sinh năm 1992.
Thường trú tại tỉnh Trà Vinh.
Hiện lực lượng cứu hộ.
Vẫn đang nỗ lực tìm kiếm người và phương tiện.
Còn đang mất tích.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng phạm tội.
Cùng lúc hai tội danh.
Bị truy nã về hai.
Tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Là đối tượng Phạm Thị Thu Hương.
Sinh năm 1980.
Hộ khẩu thường trú tại 174B Điện Biên.
Phường Lê Lợi, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Có nốt ruồi cách 2 cm sau đuôi lông mày phải.
Còn bị truy nã về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Là đối tượng Nguyễn Văn Thanh.
Sinh năm 1965.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Nghĩa Vũ.
Xã Minh Tân, huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Lương Thị Hoa sinh năm 1967.
Hộ khẩu thường trú tại phường Đề Thám.
Thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của cơ quan công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do.
Truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.